Để ký kết các cái hợp đồng và chúng tôi xuất khẩu sang các cái nước này với cái sản lượng khá lớn. Dịp cuối năm, ngoài các làng nghề tất bật vào vụ sản xuất cuối năm để đáp ứng đủ nguồn hàng phục vụ tiêu dùng trong dịp Tết Nguyên đán.
Không chỉ tạo việc làm, tăng thu nhập cho lao động địa phương.
Các làng nghề còn mang đến nét đẹp văn hóa đặc trưng với những sản phẩm độc đáo mang đậm bản sắc vùng miền.